Cục Quản lý Dược Bộ Y tế ra thông báo về việc thông báo thu hồi lô thuốc dung dịch uống.
Calcium Nic Extra được xác định là vi phạm chất lượng mức độ 2. Nhiều địa phương trong cả nước.
Như Sở Y tế Quảng Ninh, Bắc Ninh, Lào Cai vừa gửi thông báo thu hồi đối với một lô dung dịch uống.
Calcium Nic Extra, mỗi ống 5 ml, chứa canxi glucoheptonat 550 mg, axit ascorbic, vitamin C 50 mg.
Nicotinamide, vitamin PP 25 mg. Số giấy đăng ký lưu hành VD 3141718, lô thuốc bị thu hồi có số 00.
Sản xuất ngày 26 tháng 11 năm 2022, hạn dùng 3 năm, do công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm USA NIC.
USA NIC Pharma sản xuất. Lý do lô thuốc bị thu hồi là mẫu thuốc không đạt tiêu chuẩn chất lượng.
Về chỉ tiêu độ đồng đều, thể tích, định lượng acid ascorbic vi phạm chất lượng mức độ 2.
Dung dịch uống Calcium Nick Extra thuộc nhóm thuốc bổ được công ty sản xuất giới thiệu giúp bổ sung.
Canxi và vitamin, điều trị triệu chứng hạ canxi huyết, bệnh còi xương, suy dinh dưỡng ở trẻ em.
Loãng xương ở người cao tuổi, suy nhược cơ thể, lao lực, dưỡng bệnh.
Các thông báo thu hồi trên căn cứ trên yêu cầu của Cục Quản lý Dược Bộ Y tế hồi tháng 4.
Cục Quản lý Dược yêu cầu Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương cần thông báo cho các cơ sở kinh doanh.
Sử dụng thuốc, thu hồi lô thuốc không đạt chất lượng nêu trên, công bố rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để người dân được biết, kiểm tra và giám sát các đơn vị thực hiện thông báo này, xử lý những đơn vị vi phạm.
Theo quy định hiện hành, báo cáo về Cục Quản lý Dược và các cơ quan chức năng có liên quan.
Cục Quản lý Dược yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm USANIC, USANIC Phạc Ma phối hợp với nhà phân phối thuốc.
Gửi thông báo thu hồi tới các cơ sở bán buôn bán lẻ sử dụng dung dịch uống Calcium Nic Extra và tiến hành thu hồi.
Toàn bộ lô thuốc không đạt tiêu chuẩn chất lượng nêu trên.
Cục Quản lý Dược cũng yêu cầu Sở Y tế tp Hcm kiểm tra giám sát công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm USANIC.
Thực hiện việc thu hồi và xử lý thuốc bị thu hồi theo quy định.
Gần đây, trên phương tiện thông tin đại chúng có một số loại thuốc bị đình chỉ lưu hành và thu hồi.
Căn cứ tại Luật Dược 2016, hình thức thu hồi và mức độ vi phạm của thuốc theo Luật Dược 2016.
Căn cứ quy định tại khoản 1 điều 36 Luật Dược năm 2005, thuốc lưu hành trên thị trường phải đảm bảo các điều kiện sau đây.
Đạt tiêu chuẩn chất lượng đã đăng ký, đáp ứng đầy đủ các yêu cầu về ghi nhãn hàng hóa của thuốc theo quy định.
Tại điều 37 của luật này và các quy định khác của pháp luật.
Vật liệu bao bì và dạng đóng gói phải đáp ứng yêu cầu đảm bảo chất lượng thuốc.
Có số đăng ký hoặc chưa có số đăng ký nhưng được nhập khẩu theo quy định tại điểm A và điểm B khoảng 2 điều 20 của luật này.
Có chứa dược chất chưa có số đăng ký hoặc đã có số đăng ký nhưng chưa đáp ứng đủ cho nhu cầu điều trị.
Đáp ứng nhu cầu cấp bách cho phòng chống dịch bệnh, khắc phục hậu quả thiên tai thảm họa và nhu cầu điều trị đặc biệt.
Phải được kê khai giá thuốc theo quy định của luật này.
Nếu là thuốc nhập khẩu thì giá thuốc nhập khẩu không được cao hơn giá thuốc nhập khẩu vào các nước trong khu vực.
Có điều kiện y tế thương mại tương tự Việt Nam tại cùng thời điểm.
Theo khoản 1 điều 38 Luật Dược năm 2005, thuốc lưu hành trên thị trường bị thu hồi trong các trường hợp sau đây.
Không đúng chủng loại do có sự nhầm lẫn trong quá trình cấp phát giao nhận.
Không đáp ứng đầy đủ các điều kiện quy định tại các điểm A, B, C và D khoản 1, điều 36 của luật này.
Có thông báo thu hồi thuốc của cơ sở sản xuất, cơ quan quản lý nhà nước về dược của Việt Nam hoặc nước ngoài.
Hình thức thu hồi, mức độ vi phạm, phạm vi và thời gian thu hồi, xử lý thuốc bị thu hồi.
Theo Điều 63 Luật Dược năm 2016 như sau.
Hình thức thu hồi thuốc bao gồm thu hồi tự nguyện là thu hồi do cơ sở đăng ký thuốc, cơ sở sản xuất, cơ sở nhập khẩu hoặc ủy thác nhập khẩu thuốc tự nguyện thực hiện.
Thu hồi bắt buộc là thu hồi theo quyết định của cơ quan nhà nước có thẩm quyền trong trường hợp thu hồi quy định tại Điều 62 Luật Dược năm 2016.
Mức độ vi phạm của thuốc bao gồm: mức độ 1 là mức độ mà thuốc có nguy cơ gây tổn hại nghiêm trọng đối với sức khỏe hoặc ảnh hưởng đến tính mạng của người sử dụng.
Mức độ 2 là mức độ mà thuốc có bằng chứng không đảm bảo đầy đủ hiệu quả điều trị hoặc có nguy cơ không an toàn cho người sử dụng.
Nhưng chưa đến mức gây tổn hại nghiêm trọng đối với sức khỏe hoặc chưa ảnh hưởng đến tính mạng của người sử dụng.
Mức độ thứ ba là mức độ không thuộc trường hợp quy định tại điểm A và điểm B khoản 2 điều 63 Luật Dược năm 2016 mà do các nguyên nhân khác nhưng không ảnh hưởng đến hiệu quả điều trị và an toàn khi sử dụng.
Phạm vi và thời gian yêu cầu thu hồi thuốc được thực hiện như sau.
Thu hồi ở tất cả các cơ sở kinh doanh dược, cơ sở khám bệnh chữa bệnh và người sử dụng trong trường hợp thuốc vi phạm ở mức độ 1.
Việc thu hồi phải hoàn thành trong thời hạn 3 ngày kể từ ngày có quyết định thu hồi.
Thu hồi ở tất cả các cơ sở kinh doanh dược, cơ sở khám bệnh chữa bệnh và người sử dụng trong trường hợp thuốc vi phạm ở mức độ 2.
Việc thu hồi phải hoàn thành trong thời hạn 15 ngày kể từ ngày có quyết định thu hồi.
Thu hồi ở tất cả cơ sở kinh doanh dược trong trường hợp thuốc vi phạm ở mức độ ba.
Việc thu hồi phải hoàn thành trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày có quyết định thu hồi.
Trường hợp việc thu hồi thuốc vi phạm ở mức độ 1 và việc thu hồi thuốc vượt quá khả năng thu hồi của cơ sở sản xuất thuốc trong nước.
Cơ sở nhập khẩu, cơ sở ủy thác nhập khẩu thuốc hoặc quá thời hạn thu hồi.
Mà cơ sở sản xuất thuốc trong nước, cơ sở nhập khẩu, cơ sở ủy thác nhập khẩu thuốc không thực hiện việc thu hồi.
Thì bị cưỡng chế thu hồi theo quy định của pháp luật.
Cơ quan nhà nước có thẩm quyền trực tiếp tổ chức cưỡng chế thu hồi thuốc, cơ sở sản xuất thuốc trong nước.
Cơ sở nhập khẩu, cơ sở ủy thác nhập khẩu thuốc có trách nhiệm thanh toán chi phí cho việc thu hồi và xử lý thuốc bị thu hồi.
Xử lý thuốc bị thu hồi được thực hiện như sau.
Thuốc bị thu hồi theo quy định tại điểm A, điểm B, khoản 2, điều 63 Luật Dược 2016 phải bị tiêu hủy.
Thuốc bị thu hồi theo quy định tại điểm C khoảng 2 điều 63 Luật Dược năm 2016 được phép khắc phục.
Tái xuất hoặc tiêu hủy trong trường hợp không thể khắc phục được.
Trách nhiệm thu hồi thuốc theo Điều 64 Luật Dược năm 2016 như sau.
Cơ sở đăng ký thuốc, cơ sở sản xuất thuốc trong nước, cơ sở có pha chế, chế biến, bào chế thuốc.
Cơ sở nhập khẩu, cơ sở ủy thác nhập khẩu thuốc có thuốc bị thu hồi có các trách nhiệm sau đây.
Ngừng kinh doanh thuốc bị thu hồi, chủ trì phối hợp với tổ chức cá nhân có liên quan.
Công bố thông tin về thuốc bị thu hồi và tổ chức thu hồi tiếp nhận thuốc bị thu hồi.
Xử lý thuốc bị thu hồi, chi trả chi phí cho việc thu hồi, xử lý thuốc bị thu hồi, bồi thường thiệt hại theo quy định của pháp luật.
Báo cáo Bộ Y tế về việc thu hồi thuốc và kết quả thu hồi thuốc.
Trường hợp thu hồi tự nguyện thì phải tạm dừng kinh doanh thuốc bị thu hồi và báo cáo Bộ Y tế trước khi tiến hành việc thu hồi thuốc.
Cơ sở bán buôn bán lẻ thuốc có các trách nhiệm sau đây.
Ngừng kinh doanh và cấp phát thuốc bị thu hồi, thông báo và tổ chức thu hồi.
Tiếp nhận thuốc bị thu hồi do cơ sở kinh doanh cung cấp người sử dụng trả lại, trả thuốc bị thu hồi cho cơ sở đã cung cấp thuốc.
Chi trả chi phí cho việc thu hồi, xử lý thuốc bị thu hồi và bồi thường thiệt hại theo quy định của pháp luật trong trường hợp có lỗi.
Cơ sở khám bệnh, chữa bệnh và người sử dụng thuốc có các trách nhiệm sau đây.
Ngừng việc kê đơn, bán, cấp phát và sử dụng thuốc bị thu hồi, trả lại thuốc bị thu hồi cho cơ sở cung ứng thuốc.
Bộ Y tế có các trách nhiệm sau đây.
Căn cứ vào mức độ vi phạm về chất lượng, an toàn, hiệu quả, quyết định việc thu hồi, xử lý thuốc thu hồi trên phạm vi toàn quốc.
Giả soát báo cáo đánh giá và trả lời về đề xuất tự nguyện thu hồi của cơ sở sản xuất kinh doanh.
Kiểm tra giám sát việc tổ chức và thực hiện thu hồi thuốc, nguyên liệu làm thuốc, xử lý cơ sở vi phạm theo quy định của pháp luật.
Công bố thông tin về thuốc bị thu hồi trên cổng thông tin điện tử Bộ Y tế, Đài Truyền hình Việt Nam và Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Đối với trường hợp thu hồi thuốc vi phạm ở mức độ 1 ngay sau khi có quyết định thu hồi thuốc.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam có trách nhiệm công bố thông tin về thu hồi thuốc vi phạm ở mức độ 1 và không thu phí.
Theo khoản 1 điều 38 Luật Dược năm 2005, thuốc lưu hành trên thị trường bị thu hồi trong các trường hợp sau đây.
Không đúng chủng loại do có sự nhầm lẫn trong quá trình cấp phát giao nhận.
Không đáp ứng đầy đủ các điều kiện quy định tại các điểm A, B, C và D khoản 1, điều 36 của luật này.
Có thông báo thu hồi thuốc của cơ sở sản xuất, cơ quan quản lý nhà nước về dược của Việt Nam hoặc nước ngoài.